Để góp phần chung tay giúp đỡ đồng bào các tỉnh miền núi phía Bắc sau đợt mưa lũ kéo dài vừa qua.
Trung tâm điều phối khu vực ASEAN về hỗ trợ nhân đạo thiên tai, còn gọi là AHA.
Đã xuất hơn 30 tấn hàng cứu trợ. Đây là lần đầu tiên ASEAN hỗ trợ thiên tai đối với Việt Nam.
Tấn hàng cứu trợ của ASEAN với Việt Nam gồm 600 bộ dụng cụ gia đình, 3.000 bộ vệ sinh cá nhân.
Bộ dụng cụ nhà bếp, một bộ nhà bạt chứa hàng lưu động, một máy phát điện 16 kVA.
Bộ dụng cụ sửa chữa nhà cửa với giá trị tương đương 230.000 usd.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã và đang khẩn trương làm việc với các cơ quan.
Ban ngành liên quan tạo điều kiện tối đa để hàng cứu trợ có thể đến tay người dân vùng thiên tai trong thời gian sớm nhất.
Hiện nay cái hàng hóa chỉ trong vòng 3 ngày từ khi bắt đầu khởi động.
Thì hiện nay là đã tàu vận tải đã chở hàng đến Việt Nam.
Chúng tôi thấy là Việt Nam đánh giá rất là cao cái nỗ lực và cái sự hỗ trợ kịp thời của trung tâm AHA.
Của Ủy ban ASEAN trên cái tinh thần là cùng tình chia sẻ khó khăn của bà con nhân dân Việt Nam.
Đặc biệt là các tỉnh miền núi phía Bắc trong thời gian qua.
Đây là hành động chứng tỏ sự đoàn kết trong ASEAN.
Điều này chứng tỏ rằng khi ASEAN đã được 50 năm tuổi thì cộng đồng chúng ta ngày càng vững mạnh.
Các nước thành viên khi gặp bất kỳ thảm họa thiên tai nào cũng sẽ nhận được sự trợ giúp của cộng đồng.
Đây là lần trợ giúp đầu tiên của ASEAN với Việt Nam.
Và tôi hy vọng rằng khi các nước thành viên khác gặp phải thiên tai.
Việt Nam cũng sẽ thể hiện được trách nhiệm của mình.
Trung tâm AHA cũng đã gửi lời chia buồn đến người dân bị ảnh hưởng nặng nề bởi lũ lụt và sạt lở đất ở miền Bắc Việt Nam.
Đồng thời cảm ơn chính phủ Việt Nam đã tin tưởng và huy động sự hỗ trợ từ trung tâm.
Ngay sau khi về tới Hà Nội, số hàng hóa cứu trợ sẽ được vận chuyển đến các tỉnh miền Bắc.
Như Sơn La, Yên Bái, Điện Biên, Nghệ.